Công an huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội đang khẩn trương xác minh làm rõ thông tin liên quan vụ bé gái 3 tuổi cấp cứu trong tình trạng hôn mê, xuất hiện dị vật trong hộp sọ.
Thông tin từ công an huyện Thạch Thất cho biết đang tiến hành điều tra vụ bé gái 3 tuổi hôn mê xuất hiện dị vật trong đầu ở xã Canh Nậu.
Thông tin ban đầu cho biết vào lúc 17 h 23 phút ngày 17 tháng 1, khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất tiếp nhận một bé gái 3 tuổi ở xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất, nhập viện trong tình trạng hôn mê, co giật.
Bệnh nhi được đặt ống, chụp phim chẩn đoán. Sau khi chụp X-quang nhận thấy trên hộp sọ của cháu bé có những dị vật lạ giống đinh, tổng cộng là 9 cái.
Do tình trạng bệnh nhi diễn tiến nặng kèm với dấu hiệu bất thường, bệnh nhi đã được chuyển lên tuyến trên là Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn cho biết là hiện giờ cháu bé đang chuyển biến xấu, tình trạng nguy kịch.